Theo công an, gần đây trên địa bàn thành phố Việt Trì xuất hiện đối tượng nam giới.
Thường theo dõi những người phụ nữ lái xe ô tô đi một mình hoặc đi cùng con nhỏ.
Đối tượng đột nhập vào ghế sau xe, dùng dao nhọn đe dọa, khống chế buộc lái xe đưa tiền.
Tới đoạn đường vắng, đối tượng xuống xe và nhanh chóng tẩu thoát.
Đối tượng này thường đe dọa bị hại nếu trình báo cơ quan công an thì sẽ trả thù.
Công an đánh giá hành vi đó thể hiện sự manh động, liều lĩnh của đối tượng gây án.
Và gây ra tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Ngay khi nắm được thông tin trên mạng xã hội, Công an thành phố Việt Trì đã quyết định lập chuyên án.
Tập trung lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ sau chưa đầy 12 giờ đồng hồ, công an đã làm rõ đối tượng nghi vấn.
Sau khi bị triệu tập tới cơ quan điều tra, đối tượng Đỗ Việt Đức khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đối tượng này nghiện ma túy lâu năm, từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an đề nghị những người dân là bị hại trong vụ việc.
Tương tự, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì để được giải quyết.
Thưa quý vị, khoảng 23 h 20 phút ngày 7 tháng 3, tại gia đình anh Hoàng Văn Tới, sinh năm 1985.
Ở tổ dân phố 8, thị trấn Tằng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ xô xát khiến cho một nam thanh niên tử vong trên đường đi cấp cứu.
Trước đó khoảng 23 giờ cùng ngày, Đỗ Văn Phùng sinh năm 1992, biệt danh là Phùng Sứt.
Ở thôn Hợp Giao, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, Lào Cai.
Đi cùng Phạm Văn Xuân sinh năm 1988 và Hoàng Thị Nga, vợ của Xuân, sinh năm 1990.
94, cùng trú tại tổ dân phố 1 thị trấn Tăng Long, đến nhà tới anh rể của Xuân.
Để nói chuyện về tranh chấp đất đai giữa gia đình Xuân với gia đình Tới.
Quá trình nói chuyện đã xảy ra mâu thuẫn giữa chị Phạm Thị Hằng, vợ của Tới, sinh năm 1985.
Với Đỗ Văn Phùng, mâu thuẫn khiến Tới cùng con trai là Hoàng Việt Tấn, sinh năm 2000.
Đã xô sát với Đỗ Văn Phùng.
Và bị Phùng Sứt dùng hung khí tác động khiến cháu Hoàng Việt Tấn bị thương nặng, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đối tượng Đỗ Văn Phùng bị cơ quan công an bắt giữ ngay sau đó.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Công an phường Phước Mỹ.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, bắt quả tăng một nhóm 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chân ma túy.
Cơ quan công an ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ một gói ma túy loại ketamin có trọng lượng khoảng 7 gram.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, ba chai nhựa bên trong có chứa chất lỏng, một bộ loa đèn cùng với một số tang vật chứng có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra tại xã Xá Lượng, huyện Tương Dương, Nghệ An.
Đại diện Ủy ban nhân dân huyện, các ban ngành đoàn thể đã đến thăm hỏi, động viên gia đình ông Mong Văn Long và bà Cụt Thị Miền.
Cụ thể vào 1 giờ sáng ngày 8 tháng 3, người dân bất ngờ phát hiện ngọn lửa bốc cháy ở căn nhà của gia đình ông Long.
Lúc này, cả hai ông bà đều đi vắng, mọi tài sản trong nhà đều không kịp di chuyển ra ngoài.
Do vụ cháy xảy ra vào ban đêm, địa hình phức tạp, chất liệu dễ cháy nên không thể dập tắt.
Chỉ trong chốc lát, ngôi nhà bằng gỗ đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Ngoài ra, đám cháy còn lan sang nhà bên cạnh, khiến cho một gian nhà khác cũng bị cháy.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Ngày 8 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết, cơ quan này vừa tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đức Trí Long.
sinh năm 1977, trú tại phường Thủy Xuân, tp Huế, về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Trước đó tại kiệt 47 Minh Mạng, phường Thủy Xuân, tp Huế, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế.
Bắt quả tang Nguyễn Đức Trí Long đang tàng trữ 3 túi ni lông, bên trong có 596 viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp.
Tại thời điểm bị bắt, Long đang đi giao số ma túy này cho con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long tại kiệt 106 Minh Mạng, cơ quan công an thu giữ thêm 6 gói ni lông.
Bên trong có 1.136 viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp.
Thưa quý vị.
Hơn 5.000 người ở nhiều độ tuổi, thành phần khác nhau tham gia đồng diễn áo dài trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Nhân dịp kỷ niệm 114 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Sáng ngày 8 tháng 3, nằm trong khuôn khổ các hoạt động của lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10.
Màn đồng diễn áo dài với sự tham gia của 5.000 người trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp Hcm.
Gây ấn tượng mạnh với du khách người dân. Nhằm đánh giá chặng đường 10 năm phát triển.
Và tiếp tục duy trì các chương trình hoạt động hưởng ứng lễ hội áo dài tp hcm.
Phát triển lễ hội trở thành sản phẩm du lịch văn hóa độc đáo hàng năm.
Truyền cảm hứng về áo dài truyền thống của Việt Nam đến người dân thành phố và bạn bè quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ hội áo dài lần thứ 10 năm 2024 với chủ đề Tôi yêu áo dài Việt Nam.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh có sự tham gia của các cá nhân tổ chức trong 21 quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Các doanh nghiệp, cơ quan, ban ngành đoàn thể và du khách với nhiều lứa tuổi khác nhau.
Các công chức viên chức với người lao động nữ cùng hưởng ứng qua việc mặc áo dài.
Trong các hoạt động tiếp dân tại công sở trong thời gian diễn ra lễ hội.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024 có sự tham gia đồng hành với vai trò đại sứ hình ảnh.
Của hơn 20 khách mời người nổi tiếng đang hoạt động trong nhiều lĩnh vực như chính trị.
Kinh tế, hoa hậu người đẹp, ca sĩ diễn viên như nghệ sĩ nhân dân Kim Xuân.
Nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi, Hoa hậu Hoàn Vũ Nguyễn Thị Ngọc Châu.
Hoa hậu Đại dương Việt Nam 2023 Trần Thị Thu Uyên, MC Quỳnh Hoa, diễn viên ST Sơn Thạch.
Travel blogger, nhiếp ảnh gia, Quỷ Cốc Tử.
Ngoài ra, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 cũng nhận được sự tham gia hưởng ứng.
Của 30 nhà thiết kế áo dài nổi tiếng đến từ nhiều địa phương trên cả nước.
Không chỉ các công dân Việt Nam, nhiều du khách nước ngoài cũng mặc trên mình.
Những bộ áo dài đậm nét văn hóa Việt để cùng hòa vào nhịp điệu trong màn đồng diễn.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều chương trình đặc biệt.
Khác diễn ra trong dịp này như cuộc thi duyên dáng áo dài Thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi vẽ trên áo dài, cuộc thi thiết kế logo kỷ niệm 10 năm lễ hội áo dài Tp Hcm.
Không gian triển lãm và tương tác với áo dài.
Khác với những năm trước đây là đi diễu hành qua nhiều tuyến đường trung tâm tp hcm.
Năm nay thay vào đó là màn đồng diễn múa áo dài trên nền nhạc của hơn 5.000 người thực hiện.
Trong khoảng 15 phút với những bông hồng đỏ trên tay để chúc mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
lễ hội áo dài tp hcm
Có sự tham gia của 100 nữ sinh trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Với những tà áo dài trắng thướt tha tinh khôi.
Các hoạt động của lễ hội áo dài Tp hcm năm 2024 sẽ diễn ra từ ngày 7 đến ngày 17 tháng 3.
Với nhiều hoạt động hấp dẫn, thu hút du khách và người dân tham quan.
Sáng ngày 8 tháng 3, tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc chính thức đưa tàu khách Thăng Long.
Vào khai thác tuyến Vũng Tàu Côn Đảo.
Tàu khách cao tốc Thăng Long có tổng cộng 4 tầng, 2 tầng khoang Eco.
Một tầng khoang VIP có bố trí một không gian tầng trên dành cho cà phê rooftop.
Tàu có sức trở lên tới 1.017 khách, sử dụng ba động cơ Rolls-Royce MTU.
Động cơ hàng hải hàng đầu thế giới, có tổng công suất đạt 11.580 sức ngựa.
Tiết kiệm nhiên liệu và thân thiện với môi trường.
Thân tàu được làm bằng hợp kim nhôm, đóng tàu nhập khẩu từ Italy.
Giúp con tàu có thể đạt vận tốc lên tới 30 hải lý trên một giờ.
Theo đại diện chủ đầu tư, tàu cao tốc Thăng Long sở hữu ưu thế an toàn vượt trội.
Với chiều dài lên đến 77,46 mét.
Tuyến hình được thiết kế đặc biệt làm tăng khả năng rẽ sóng, tăng tính ổn định cho tàu.
Kích thước con tàu lớn sẽ giảm tối đa ảnh hưởng lắc dọc so với những con tàu nhỏ hơn.
Tàu Thăng Long đã được thiết kế để phục vụ riêng cho tuyến Vũng Tàu Côn Đảo.
Đây là tuyến có hành trình ra đảo khắc nghiệt và cách xa đất liền.
Một du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ, lần đầu tiên trải nghiệm thì rất hài lòng về con tàu này.
Rất hoành tráng mà lại an toàn, có đầy đủ tiện ích và rất tiện nghi.
Hành khách đi trên con tàu này chắc chắn sẽ rất thoải mái, có một trải nghiệm thú vị.
Mở ra tuyến này thì chắc chắn đất liền và Côn Đảo sẽ được gắn kết hơn.
Khách sẽ đến Côn Đảo nhiều hơn để khám phá vùng đất thiêng liêng này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.